Tối qua ngày 3 tháng 12 theo giờ Cuba, tức sáng nay theo giờ Việt Nam.
Người dân cùng các nhà lãnh đạo Cuba đã tham gia lễ meeting.
Tưởng niệm lãnh tụ cách mạng Fidel Castro tại Santiago de Cuba.
Sau khi tro cốt của cựu chủ tịch Cuba được đưa về thành phố này.
Lễ meeting cũng có sự hiện diện của nhiều nhà lãnh đạo cấp cao thế giới.
Như Tổng thống Bolivia Evo Morales, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Tổng thống Haiti Jocelerme Privert, hai cựu tổng thống của Brazil là Luiz Inácio Lula.
Và bà Dilma Rousseff cùng nhiều nhân vật nổi tiếng khác.
Đây cũng là lễ tưởng niệm cuối cùng kết thúc 9 ngày quốc tang.
Người anh hùng cách mạng vĩ đại của dân tộc Cuba trước khi tro cốt của ông được an táng.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm, Chủ tịch Cuba Raúl Castro cam kết sẽ bảo vệ Tổ quốc.
Và cách mạng xã hội chủ nghĩa, khẳng định Cuba sẽ vượt.
mọi lễ tưởng niệm
Mọi thách thức, trở ngại cũng như các mối đe dọa trong tiến trình xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch Raúl cũng cho biết, thể theo ước nguyện trước khi qua đời của Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Cuba sẽ không đặt tên vị lãnh tụ cách mạng này cho các công trình lịch sử và công cộng.
Vì sự nghiệp cách mạng và vì những người dân Cuba, chúng tôi tràn ngập nỗi buồn thương.
Tôi tin rằng các thế hệ tiếp theo của Cuba sẽ sẵn sàng để tiếp bước những gì chúng ta đang thực hiện.
Từ những lý tưởng và di sản thiêng liêng của lịch sử mà lãnh tụ Fidel đã để lại cho chúng ta.
Hàng chục nghìn người dân Cuba ủng hộ những lời hô vang và hàng nghìn cánh tay giơ lên vẫy cờ.
Tạo thành làn sóng mạnh mẽ như thể hiện lòng tôn kính đối với Chủ tịch Fidel.
Cũng như quyết tâm tiếp tục thực hiện những ý tưởng, tư tưởng mà ông để lại để tiếp tục đưa đất nước Cuba đi lên.
Vì sự nghiệp cách mạng và vì những người dân Cuba, chúng tôi tràn ngập nỗi buồn thương.
Tôi tin rằng các thế hệ tiếp theo của Cuba sẽ sẵn sàng để tiếp bước những gì chúng ta đang thực hiện.
Từ những lý tưởng và di sản thiêng liêng của lịch sử mà lãnh tụ Fidel đã để lại cho chúng ta.
Lãnh tụ Fidel đã để lại cho chúng ta tài sản tinh thần to lớn.
Ông đấu tranh cho thế hệ trẻ và vì thế chúng tôi có trách nhiệm kế thừa tài sản tinh thần mà ông đã để lại.
Ông mãi là tấm gương để chúng tôi tiếp tục noi theo và học tập.
Buổi lễ kết thúc nhưng hàng nghìn người vẫn còn nán lại như muốn ở lại thêm với vị lãnh đạo kiệt xuất không chỉ của Cuba mà còn cả thế giới.
Đối với họ, Fidel không biến mất.
Ông luôn hiện hữu trong tâm trí, trái tim của họ mọi lúc, mọi nơi.
Và từ trong sâu thẳm họ luôn tự hào, tôi là Fidel.
Vì dường như Fidel đã trở thành con người họ và tư tưởng của ông đã ăn sâu vào máu thịt của người dân Cuba.